Nhiều năm nay, cây hồi được coi là cây xóa đói giảm nghèo ở Bình Liêu, một huyện miền núi của tỉnh Quảng Ninh.
Bởi hầu hết các gia đình trồng hồi đều đã thoát nghèo.
Và trong đó mà nhờ trồng hồi có hộ gia đình còn xây được nhà cao tầng.
Cũng có nhiều hộ mua sắm được máy cày, từ đó nâng cao năng suất trên các cánh đồng.
Hoành Mô là xã thu hoạch nhiều hồi ở huyện Bình Liêu.
9 tháng đầu năm nay, Hoành Mô đã thu hoạch được khoảng 500 tấn hồi.
Chị Hoàng Thị Phượng, chủ một trong những cơ sở thu mua hồi ở xã Hoành Mô, huyện Bình Liêu.
Cho biết chị thường mua hồi phơi khô rồi đem xuất sang Trung Quốc với giá thành 90.000 đồng một kg hồi khô.
Mỗi năm chị Phượng giải quyết công việc cho khoảng 20 người trên địa bàn xã.
Tuy nhiên, chị Phượng cũng cho biết ở Hoành Mô không có chỗ nào cho thuê trong thời gian 50 năm.
Nên người thu mua hồi không dám mạnh dạn đầu tư vì sợ mua nhiều không có chỗ phơi.
Trong khi đó quả hồi rất dễ bị mốc khi gặp mưa.
Thiếu cái chỗ điểm phơi này nó hơi nhỏ, đấy, như các cô phơi ấy, thì các cô muốn kiến nghị huyện là tạo điều kiện giúp đỡ cho cô là cho các cô cái chỗ để mà phơi.
Bởi vì là cái hồi cái quế ở trên cái xã Hoành Mô, huyện Bình Liêu này nó rất là nhiều.
Một năm thì nó có hai vụ hồi, một vụ quế, một vụ sở.
Đấy là gia đình nào đã vào cái nông lâm sản này thì rất cần cái chỗ để phơi.
Nhằm giúp đỡ các hộ kinh doanh một cách bài bản hơn.
Lãnh đạo huyện Bình Liêu trong thời gian gần đây cũng đã tạo điều kiện.
Để người trồng hồi hàng năm mở rộng diện tích trồng.
Và giúp các hộ dân tham gia kinh doanh, vay vốn sản xuất.
Bằng những cơ chế chính sách hỗ trợ của nhà nước.
Thì huyện cũng triển khai để thông báo đến người dân.
Để hỗ trợ người dân để đầu tư mở rộng diện tích trồng hồi quế sở trên địa bàn huyện.
Và cũng có mở những lớp tập huấn để chuyển giao khoa học kỹ thuật cho bà con nhân dân.
Và chúng tôi cũng có liên kết với một số đơn vị.
Các viện nghiên cứu để nghiên cứu những giải pháp để nâng cao chất lượng hiệu quả.
Theo lãnh đạo huyện Bình Liêu, trước mắt huyện sẽ giúp bà con tiếp cận vốn kinh doanh dễ hơn.
Còn mở rộng thị trường xuất khẩu thẳng sang các nước Ấn Độ, Hàn Quốc mà không phải qua trung gian thì cần phải có thời gian.
Vì thế, hiện tại người trồng hồi ở Bình Liêu vẫn phải ngóng một thị trường tiêu thụ ổn định để vươn lên làm giàu trên chính quê hương mình.